Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng tổ chức công bố đề án xây dựng thành phố Đà Lạt trở thành thành phố thông minh giai đoạn
Với mục tiêu thông qua việc ứng dụng công nghệ thông tin, viễn thông và các phương tiện khác để nâng cao chất lượng cuộc sống.
Cải thiện hiệu quả hoạt động chính quyền, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội bền vững và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Đề án xây dựng thành phố Đà Lạt trở thành thành phố thông minh dựa trên bốn trụ cột chính: quản trị, đời sống, môi trường và kinh tế.
Theo đó, các lĩnh vực và nội dung được giao cho các cơ quan chuyên ngành triển khai thực hiện, gồm chính quyền điện tử.
Quy hoạch đô thị và quản lý đất đai, nông nghiệp, du lịch, thành phố an toàn, môi trường, giáo dục và đào tạo, y tế, giao thông.
Trên cơ sở phân tích thực trạng và định hướng phát triển kinh tế xã hội, điều kiện của thành phố Đà Lạt.
Mỗi dự án được triển khai trong một giai đoạn cụ thể, phù hợp với định hướng chung về phát triển kinh tế xã hội của thành phố Đà Lạt.
Đề án hướng đến việc tăng cường sự tương tác thông minh giữa người dân, doanh nghiệp và chính quyền qua các kênh kết nối phù hợp.
Với tầm nhìn được xác định đến năm 2025, Đà Lạt cơ bản trở thành thành phố thông minh hiện đại tiêu biểu của Việt Nam và đẳng cấp quốc tế.